Đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư Trung ương Đảng cùng đoàn công tác của Trung ương.
Đã có chuyến công tác và làm việc với tỉnh Đắk Lắk về kết quả thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 16, nhiệm kỳ
Tại buổi làm việc, đồng chí Trần Quốc Vượng yêu cầu tỉnh Đắk Lắk nhận thức đầy đủ những thời cơ, thách thức, tiềm năng trên địa bàn.
Để xây dựng kế hoạch, phương án phát triển kinh tế xã hội hợp lý.
Tỉnh chú trọng phát triển nông nghiệp, đặc biệt là nông nghiệp công nghệ cao, phù hợp với lợi thế của địa phương.
Phát triển công nghiệp chế biến, tăng tỉ trọng công nghiệp chế biến sâu để tăng giá trị gia tăng sản phẩm.
Tỉnh Đắk Lắc cũng cần tập trung phát triển rừng, nâng cao hơn nữa độ che phủ rừng.
Bên cạnh đó, đồng chí Trần Quốc Vượng cũng đề nghị tỉnh Đắk Lắk đổi mới công tác lãnh đạo chỉ đạo.
Triển khai tốt các nghị quyết của Đảng, đảng viên từ tỉnh đến cơ sở phải gương mẫu.
Để người dân ngày càng tin tưởng tuyệt đối vào đường lối đổi mới của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.